Tổng công ty Điện lực miền Bắc nói riêng. Vì vậy, công tác phòng chống thiên tai luôn được Tổng công ty Điện lực miền Bắc chú trọng và ngày càng chuẩn bị kỹ, bài bản hơn để ứng phó kịp thời, chủ động với những tình huống thiên tai xảy ra nhằm giảm thiệt hại, khắc phục nhanh chóng sự cố.

Là với đặc thù địa phương, diện tích lúa lớn, việc cung ứng điện cho các trạm bơm tiêu úng đã được chú trọng hơn cả.

An toàn và chất lượng điện thì rất là đảm bảo. Với tinh thần đó, các đơn vị ngày càng chủ động hơn, chuẩn bị tốt và sẵn sàng ứng phó các tình huống khẩn cấp. Theo dự báo, năm nay, cường độ bão, hướng đi bão sẽ hết sức phức tạp. Chính vì vậy, để chủ động, Tổng công ty Điện lực miền Bắc đã tổ chức diễn tập phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn ở huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh với các tình huống, phương án cụ thể, đề ra các kịch bản để có giải pháp ứng phó.

Tổng công ty Điện lực miền Bắc cũng được yêu cầu theo dõi sát sao diễn biến thời tiết, thực hiện đúng quy trình vận hành hồ chứa, liên hồ chứa, công tác xả lũ để bảo đảm an toàn cho hồ đập và tài sản, con người khu vực hạ du.
tổng công ty điện lực miền bắc chú trọng và ngày càng chuẩn bị kỹ bài bản hơn để ứng phó kịp thời chủ động với những tình huống thiên tai xảy ra nhằm thiệt hại